Nông dân trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã xuống giống được hơn 2.500 ha lúa đông xuân sớm 2000.
Hiện lúa chủ yếu đang trong giai đoạn từ 1 đến 10 ngày tuổi.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 6 và số 7 nên trên địa bàn tỉnh trong những ngày qua xuất hiện mưa dầm, gây thiệt hại cho bà con nông dân.
Mặc dù chưa có số liệu thống kê cụ thể của ngành chức năng, nhưng theo bà con nông dân ở xã Vị Trung, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Hiện có nhiều diện tích lúa mới xạ bị thiệt hại từ 10 đến 20%, có ruộng gần như 50%.
Từ đó không ít nơi bà con phải gieo xạ lại.
Do ảnh hưởng của mưa dầm liên tục nên phải bơm nước từ ruộng ra ngoài để cứu diện tích lúa mới xuống giống.
Đồng thời bị mưa chụp nên lúa đã gieo xạ rồi mà cả cánh đồng đất còn đen, nếu như bình thường thì lúa đã lên xanh.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hậu Giang, chỉ tính từ tháng 9 đến nay.
Toàn tỉnh đã xảy ra 3 điểm sạt lở ở huyện Châu Thành với tổng chiều dài 23 mét.
Có 16 căn nhà sập hoàn toàn, một căn nhà tốc mái siêu vẹo, ước tổng thiệt hại hơn 250 triệu đồng.
Lũy kế từ đầu năm đến nay, thiệt hại hơn 26 tỷ đồng.